Đình thường là nấu bột trộn với sữa hoặc là trộn sữa với một số những cái loại thức ăn khác với mong muốn là con mình có thể ăn ngon hơn.
Thì điều này có gây tác hại gì đến cái tiêu hóa của trẻ hay không ạ?
Vâng, thực ra thì tôi thấy là cái sữa thì là một thực phẩm quá quen thuộc đối với bé.
Bởi vì khi bé cất tiếng khóc chào đời là nhận sữa mẹ, đúng không ạ?
Và trong suốt 6 tháng bé dùng cái nguồn sữa như vậy thì khi mà bắt đầu mình chuyển tiếp chế độ ăn.
Thì mình có thể chuyển sang những cái chế độ ăn.
Ví dụ như bột có sữa rồi là những cái bột ăn dặm.
Nó cũng có rất là nhiều cái nó cũng đều có sữa để cho bé chuyển vị.
Nó không bị đột ngột, không bị ngạc nhiên.
Nhưng mà chúng ta cũng nên lưu ý là khi mà sử dụng sữa và chúng ta trộn vào các thức ăn khác.
Thì mình cũng cần quan tâm đến đó chính là cái việc rất là dễ bị vón sữa bởi các axit hữu cơ từ thực phẩm.
Nhất là mình cho trộn sữa vào nước quả này là một điều tuyệt đối là không nên.
Bởi vì các axit hữu cơ sẽ làm vón các cái protein ở trong sữa.
Các chất đạm.
Trong sữa và làm lắng tủa xuống, làm thành những cái chất đạm.
Những cái gọi là những cái chất đạm nó trọng lượng phân tử nó lớn hơn.
Kích thước nó lớn hơn thì cái dịch tiêu hóa nó sẽ khó ngấm hơn rất nhiều.
Và chính điều ấy làm cho bé đầy bụng.
Hoặc là mình nấu rau, bột rau mà mình lại trộn vào với sữa.
Thì trong rau cũng có rất là nhiều các cái axit hữu cơ.
Và chính điều ấy nó làm vón sữa, làm cho sữa trở nên khó tiêu hơn.
Cho nên cái việc mà chuyển tiếp để mà giữ cho bé cái vị sữa để cho bé thích nghi là cần thiết.
Khi mình đã sử dụng sữa thì mình không nên cho những cái nước quả hoặc là những cái rau.
Mà nó có nhiều cái axit hữu cơ, nó sẽ gây vón và gây đầy bụng khó tiêu.